Sau 4 lần block B của chung cư Phú Hoàng Anh, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh bị đối tượng lạ mặt phóng hỏa gây hoang mang trong cộng đồng cư dân.
Công an huyện Nhà Bè đã tổ chức mật phục và bắt được nghi can đang thực hiện lần phóng hỏa thứ năm.
Bước đầu nghi can này chưa khai báo rõ ràng nên danh tính cũng như nguyên nhân dẫn đến việc nhiều lần phóng hỏa chưa được công bố.
Trước đó qua hình ảnh camera của sảnh Block A và B, trung cư Phú Hoàng Anh ghi lại.
Một người phụ nữ tiếp cận sảnh của trung cư, khu vực tấm kính giếng trời hồ nước tiểu cảnh Block AB.
Chút xăng từ một can nhựa xuống. Sau 2 đến 3 lần thực hiện hành vi châm lửa, đám cháy bùng phát và người phụ nữ này bỏ chạy ra đường.
Vì trung cư này đã 4 lần bị phóng hỏa nên công an huyện Nhà Bè đã tổ chức công tác túc trực tại đây để phối hợp với bảo vệ vây bắt đối tượng.
Khi đám cháy bùng phát, người phụ nữ chạy ra xe máy dựng sẵn ở ngoài đường đã cắm chìa khóa định lên xe nổ máy tháo chạy.
Thì bị tổ công tác phối hợp với bảo vệ vây bắt và khống chế được đưa về trụ sở.
Bước đầu, công an huyện Nhà Bè cho biết đã nắm được nguyên nhân dẫn đến việc chung cư nhiều lần bị phóng hỏa.
Công an huyện Nhà Bè nghi ngờ nghi can trên chỉ là người được thuê mướn để thực hiện hành vi trên.
Nên tiếp tục điều tra, làm việc với những người liên quan để làm rõ mục đích phóng hỏa và có biện pháp xử lý trong thời gian tới.